Rất là tốt thì bây giờ cô mới lấy thêm. Mình mất ngủ.

các nhân vật rất kỹ lưỡng cuối cùng người phụ nữ cũng đã lên tiếng rò hỏi cô gái và ngăn cản giao dịch mua bán thuốc
Mua 10 triệu tiền thuốc của cô. Bảo là về mẹ tôi xương khớp là sẽ khỏi đi.

Trong vai con của một bệnh nhân nằm liệt giường sau khi mua thuốc tới 10 triệu đồng.
thế lấy hai triệu rưỡi không cô không lấy
thế rồi thôi cháu để cho cô
Cháu nghe con này nó quảng cáo là xe lành bệnh.

trong việc mặc cả sức người phụ nữ
Nhưng mà bây giờ cô quen với người ta không? Cháu Cháu chỉ nghe là quảng cáo thuốc tốt cháu mua về mẹ cháu. quen với bác sĩ này không? Lỗi.
Cháu. Cháu tiếp tay cho người ta. Lỗi lỗi cho cháu.

Thì làm sao có quyền để nể.

Nó đi gần cô nhé, nó bảo bà ấy.
thì đấy cháu nháy xong rồi đấy
Bà có muốn uống.
Thuốc không cháu chỉ cho bà. Đến.
cháu đi xuống dưới này cháu giao thuốc cháu lại để hết giấy tờ cháu ở nhà
Tôi lại bị, nó cứ bám tôi.

Họ vẫn không thể lên tiếng khi gặp lại tình huống tương tự. Quả là một điều khó.

trong đó phải kể đến người đàn ông mặc áo xanh
cái này là thuốc gì mà
cái này là thuốc nam này chữa bệnh cho người già chú ạ
Là mình phải.

Chứ còn nếu mà không phải bệnh mà mua thuốc.
Ở ngoài.
Đường như thế này này.
cháu xuống dưới này cháu không có dưới
Theo, ban đầu người đàn ông.
Áo trắng hết sức nhiệt tình trong việc mặc cả giúp người.
Phụ nữ mua thuốc. Bây giờ người ta bốc, người ta tạp nham là thuốc ấy nhiều lắm. Bây giờ Thôi được rồi, lấy thử mà nếu mà không mấy là cô sẽ lên.
Trên đấy đấy. Thì đấy, cô có số của cháu rồi đấy, thì bây giờ cháu.

Rất nhiều câu hỏi cho cô gái bán thuốc và bắt đầu nghi ngờ.
Rằng đây là một vụ lừa đảo. Giác thì cháu hiểu, cái đấy cháu hiểu. Mấy thằng bố đâu? Cô ơi, nó lừa đảo ấy, đừng có.
Sự tác động của nhân vật thứ ba.
Khiến cho mối nghi ngờ này ngày.
Càng mạnh mẽ. Tem mác chứ bây giờ thuốc nam này người ta bốc thuốc bằng lá.
Trong thuốc này nó không có gì lắm đây này. Mà này rất ra đây. Người đàn ông.

Thì mình không biết. Không được. Có tác dụng luôn. Nào thuốc tiên. Tao nói rồi, tao uống nhiều. Gì mà Chị Cuộc.
Cãi vã giữa họ đã thu.
cháu có thuốc này là thuốc gì
Trong đó phải kể.
Đến người đàn ông mặc áo xanh. Thuốc Nam. Thuốc nam chú ạ. Cam thảo đây. Này là cái gì? Thuốc này là thuốc gì mà Cam thảo. Thuốc nam này chữa bệnh cho người già chú ạ. Bất cứ bệnh gì uống vào nó cũng thuyên giảm được hết. thật không? Chữa dạ dày chữa thận. Đâu giấy phép bán hàng đâu? Cháu không có, cháu xuống dưới này, cháu giao thuốc. Bán rong hay chứ? Wow. Thế thôi thế thôi hay là. Thầy thuốc nào mà cho? Cháu không mang giấy tờ đi, còn thầy cháu ở trên Tuyên Quang, chú lên Tuyên Quang chú hỏi ai cũng biết thầy của cháu. Thầy à? Mình uống vào mình mới biết tác dụng chú ạ. Một gói thuốc như này mà 1,2 triệu.
2,5 triệu.
Bây giờ thuốc này là thuốc trị. 1,2 triệu năm chục.
Bác đem cái ra.
Không, bách bệnh chứ.
Bách bệnh cơ. Xem cái thuốc này là.
Chẳng có gì cả.
Giá trị cái chỗ này Bây giờ thế nào? Bây lên đã đông rồi. Dám đi không? Bây giờ bác đi đi. Dám đi không? Giờ đồng ý Mày mua. Mang công an ra đây gọi mày lên cái kia vào làm việc. Bây
sao chị đi nơi đảo người già vậy
Không thể tin các họ được.
Bằng cấp không có, nghề nghiệp thì không.
Bán rong, lang thang không thương hiệu.
Thuốc được quảng cáo là thần dược chữa bách bệnh có giá cắt cổ tới hàng triệu đồng.
Thực chất chỉ là những vị thuốc rẻ tiền có giá vài chục nghìn đồng.
Nếu không cẩn thận khi uống vào, thậm chí bệnh sẽ còn nặng thêm.
Để tránh tiền mất tật mang, người dân không nên tự ý mua những loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có nhãn mác bao bì rõ ràng.
Hãy đến những cơ sở y tế uy tín để được thăm khám, điều trị bệnh đúng cách và khoa học.
Từ xưa đến nay, tình yêu chân thành luôn gắn với những gì đơn sơ và mộc mạc nhất.
Tình cảm thiêng liêng, cao cả mà chỉ có những người yêu nhau bình yên, giản dị mới thấu hiểu được.
Tuy nhiên, ngày nay đang hình thành một xu hướng ngược lại, khiến không ít người lo ngại.
Đó là lối sống thực dụng trong tình yêu, bất chấp cả tình nghĩa, đạo lý.
Phải chăng vì xã hội ngày nay ngày càng phát triển và vấn đề tiền bạc, vật chất chi phối khiến người ta phải lao tâm khổ tứ?
Đến nỗi bán rẻ cả trái tim mình để có nó.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, chương trình đã sắp xếp một tình huống để xem suy nghĩ của mọi người về tình yêu thực dụng trong xã hội hiện đại như thế nào.
Tình huống diễn ra ở một khu phố tấp nập người qua lại.
Đôi tình nhân trẻ đang ngồi tâm sự với nhau.
Một lúc sau, nam thanh niên lấy một túi quà bé.
để trong ba lô tặng cho bạn gái. Tự nhiên tặng quà.
Nụ cười thoáng vụt tắt trên khuôn mặt cô gái trẻ.
Bắt đầu là phản ứng cười khẩy.
Thể hiện sự khinh bỉ về món quà.
Em có nói là em thích cái gì đâu. Cô gái luôn miệng dè bỉu người bạn trai.
Hai bạn trẻ ngồi bên cạnh ngay lập tức chú ý và lắng nghe.
Hai người có vẻ khá hứng thú với câu chuyện của đôi tình nhân.
Của anh. Anh hỏi em thích cái gì, em bảo em thích iPhone.

đâu có ai nói với cậu
Cho em. Có thì vay, không thì đừng hỏi là em thích cái gì. Em thích xong rồi em nói là em thích. Nhưng.
Bây giờ lại hỏi là em có.
Biết là nó.
Bao nhiêu tiền không?
cậu hỏi cậu
Mẹ. Mẹ, gửi con mượn 50 triệu nhá.
Con có việc cần gấp 50 triệu thôi.
50 triệu bây giờ làm gì có, mẹ anh không có gì cho.
Thì anh quay lại.
Lãi. Ghi với lãi đi, tại em hỏng rồi.
nó ra iphone hai mươi mấy rồi mình chứ ít được rồi